Xác định Tuấn và Phong là hai đối tượng trực tiếp gây ra hai vụ trộm cắp này nên tiến hành bắt khẩn cấp. Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Công an thành phố Mỹ Tho đang tiến hành thu hồi.
Tài sản, đồng thời tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Một nhóm đối tượng tổ chức đánh bạc theo hình thức đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp bắt quả tang. Từ tin báo của người dân tại khu đất trống thuộc xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long có nhiều người tụ tập đánh bạc, lực lượng công an đã tiến hành truy bắt. Do bị phát hiện nên nhiều đối tượng đã bỏ chạy. Tuy nhiên, cơ quan công an đã bắt giữ được 17 đối tượng. Tang vật tạm giữ tại